Thưa quý vị, với tình hình dịch COVID-19 về cơ bản đã được kiểm soát tại nước ta hiện nay.
Một số chuyên gia cho rằng trong thời gian tới, chúng ta nên xác định áp dụng một cách linh hoạt.
Việc thực hiện 5K. Cụ thể cần phân cấp độ việc áp dụng biện pháp này.
Vậy 5K trong bình thường mới nên bỏ ca nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Bộ Y tế đã có công văn về việc tạm dừng áp dụng khai báo y tế.
Tại cửa khẩu đối với COVID-19, việc sẽ bỏ khai báo trong khuyến cáo 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế là một trong những bước tiến.
Để đưa cuộc sống trở lại bình thường hậu đại dịch. Sau khai báo, những ca nào trong khuyến cáo 5K.
Không còn phù hợp với tình hình mới và sẽ được loại bỏ. Đây trở thành vấn đề được dư luận quan tâm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, nhận định.
Chúng ta không nên quá băn khoăn việc bỏ ca nào và giữ ca nào mà cần có phương án áp dụng linh hoạt.
Theo ông, trước hết, cần phải hiểu bản chất của 5K là những biện pháp dự phòng không đặc hiệu.
Để dự phòng COVID-19 cũng như các bệnh truyền nhiễm khác. Trước kia, khi COVID-19 chưa xuất hiện,
Khuyến cáo 5K chưa được đưa ra, nhưng chúng ta vẫn thường xuyên áp dụng các biện pháp của 5K.
Truyền nhiễm khác, đặc biệt các bệnh lây truyền theo đường hô hấp và tiêu hóa, Phó giáo sư Fu cho hay.
Ví dụ như trước kia, chúng ta vẫn khuyến cáo đeo khẩu trang khi tiếp xúc với người nhiễm bệnh hô hấp.
Khử khuẩn chính là việc thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, khoảng cách là cách ly những người nhiễm bệnh.
Vừa qua, chúng ta áp dụng 5K để phòng COVID-19 đã giúp giảm đi rất nhiều bệnh truyền nhiễm khác.
Đặc biệt là các bệnh lây qua đường hô hấp và bệnh đường tiêu hóa như cúm, tay chân miệng, ngộ độc thức ăn.
Do đó, dù hết COVID-19, chúng ta vẫn nên khuyến cáo người dân áp dụng các biện pháp rất có giá trị về phòng bệnh này.
Chuyên gia này nêu dẫn chứng, về việc khử khuẩn, chúng ta vẫn nên duy trì thói quen rửa tay bằng xà phòng.
Về giữ khoảng cách, chúng ta không tiếp xúc gần với người có dấu hiệu nghi ngờ như sốt, ho, đau họng.
Ngược lại, người có triệu chứng cũng cần chủ động giữ khoảng cách.
Để phòng bệnh cho những người khác.
Vấn đề khai báo y tế nên bỏ vì lúc này chúng ta không còn phong tỏa, không còn truy vết.
Thế nhưng, cần có tính linh động trong trường hợp một biến chủng nguy hiểm xuất hiện.
Chúng ta có thể lại áp dụng biện pháp khai báo y tế.
Ngoài ra, chúng ta cũng cần thận trọng với những người già, người có bệnh nền.
Người chưa tiêm vaccine covid mười chín, vì nếu không may mắc covid mười chín.
Đây vẫn là đối tượng có nguy cơ cao diễn biến nặng, thậm chí là tử vong.
Phó giáo sư Fu nêu quan điểm.
Do đó, theo tôi, bây giờ chúng ta đặt ra câu chuyện nên bỏ ca nào hay áp dụng 2K là không cần thiết.
Vấn đề cần quan tâm đây là các biện pháp dự phòng cá nhân.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp, hình thức để nêu cao tinh thần tự nguyện áp dụng.
Các biện pháp phòng bệnh của người dân, không chỉ COVID-19 mà còn nhiều bệnh khác.
Theo Phó Giáo sư Phu, trong thời gian tới, chúng ta nên xác định áp dụng một cách linh hoạt việc thực hiện 5K.
Cụ thể, cần phân cấp độ việc áp dụng biện pháp này.
Từ dựa trên ý thức người dân, tự nguyện cho đến khuyến cáo và cao nhất là bắt buộc.
Tùy theo từng hoạt động, từng khu vực, tùy môi trường.
Tóm lại, theo Phó Giáo sư Phu, việc áp dụng quy tắc 5K trong bình thường mới nên được linh hoạt.
Điều quan trọng nhất là cần đánh giá nguy cơ đúng để đưa ra các giải pháp phù hợp.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch có hiệu quả.